Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về công tác phân luồng tổ chức giao thông.
Phục vụ thi công sửa chữa cầu Thăng Long.
Phương án phân luồng giao thông sẽ chia thành các nhóm.
Phân luồng từ xa các xe tải có khối lượng toàn bộ là lớn hơn 1,25 tấn.
Theo giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Và xe khách từ 16 chỗ trở lên đi từ các tỉnh phía Bắc về khu vực phía Nam cầu Thăng Long và ngược lại.
Điều chỉnh tạm thời lộ trình các tuyến xe khách liên tỉnh và các tuyến buýt khu vực Hà Nội.
Phương án tổ chức phân luồng giao thông thử sẽ được thực hiện từ ngày 28 tháng 7 đến ngày 7 tháng 8.
Ngày 8 tháng 8 sẽ chính thức cấm cầu.
Song song với việc cấm cầu, điều chỉnh luồng tuyến hơn 900 lượt xe khách liên tỉnh và 16 tuyến buýt.
Có lộ trình đi qua khu vực cầu Thăng Long.
Các công đoạn cuối cùng hoàn thiện hệ thống biển báo đang được gấp rút triển khai.
Để phục vụ cho người dân đi lại an toàn thuận tiện.
Dự kiến đến hết tháng 12 năm 2020 sẽ hoàn thành việc sửa chữa cầu Thăng Long.
Chi tiết về việc phân luồng giao thông được đăng tải trên website của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
drvn.gov.vn và trang thông tin đường bộ.vn.